ba mươi là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày hai mươi chín tháng chín
làm chết hai mươi một người bị thương mười tám người